Nhưng chị Mẩy vẫn được dân bản và lãnh đạo xã Tả Phìn giao giữ trọng trách giám đốc hợp tác xã.
Lập nghiệp ở tuổi xế chiều, chị Mẩy quyết tâm tham gia các lớp xóa mù chữ, đặc biệt là học từ người cộng sự với những buổi cầm tay chỉ việc trên máy tính.
Chỉ sau 2 năm, chị Mẩy đã sử dụng thành thạo máy tính tìm kiếm đơn hàng gần xa.
Từ cái việc mà chị một người không biết chữ thì đến bây giờ thì chị biết đọc và biết viết.
Tôi cũng yên tâm là chị đã là một người coi như là nói chung là khát khao và chị có cái tâm là muốn giúp đỡ chị em phụ nữ để thoát nghèo.
Biết chữ, chị Mẩy tiếp tục đi khắp nơi mày mò học hỏi.
Về bản, chị lại cầm tay chỉ việc, hướng dẫn lại cho các xã viên, cụ thể hóa ý tưởng của mình, biến cây thuốc quý thành những sản phẩm hữu dụng, dễ dùng, phù hợp với nhu cầu của thị trường.
Dược liệu là mình là truyền thống của dân tộc.
Em rồi ấy, chị Mẩy chỉ vận động chị em ở nhà trồng dược liệu tốt hơn ạ. Mình thu nhập được nhiều hơn và thu nhập hàng tháng nó cao hơn.
Tới này thì hệ thống tất cả mọi thứ ổn định hết, xong là chúng tôi sẽ mời cơ sở xuống là đánh giá xong cấp phép.
Xong là mới bắt đầu để làm được bên và chắc là sẽ vào bên phần OCOP để cho họ bảo hộ nhãn hiệu.
Làm vườn ươm để nhân cây giống là phát cho bà con trồng.
để khuyến khích người dân phát triển
Phát triển dược liệu theo đúng quy chuẩn.
Các gia đình thành viên hợp tác xã sẽ được chị thu mua cao 2 đến 3 giá hơn so với thị trường.
Năm nay thì gia đình liên kết với hợp tác xã là trồng cây atiso và cho đến thời điểm này là đã thu được hơn 12 triệu rồi.
Chưa tính các cái đợt sau nữa và là tính củ rồi là quả thân cây.

Chính nhờ cách làm của chị Mẩy, giờ đây người Dao đỏ ở Tả Phìn không còn phá rừng tìm thuốc quý.
Họ đã biết mở rộng diện tích canh tác, bảo tồn, phát triển được dược liệu từ rừng.
Riêng với hợp tác xã do chị đứng mũi chịu sào đã tạo việc làm ổn định cho 120 chị em phụ nữ người dân tộc thiểu số.
Hiện đây là hợp tác xã có số chị em tham gia lớn nhất tỉnh Lào Cai.
Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi.
Và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi.
Qua địa chỉ email nguoitotviectot.thnd@gmail.com.
Hoặc gửi thư về địa chỉ phòng xây dựng Đảng.
Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.